Đồng chí Vũ Trọng Kim đánh giá việc lấy tín nhiệm có ý nghĩa rất quan trọng.
Cái ý rất là quan trọng là thông qua cái việc là lấy phiếu tín nhiệm để cho là mỗi người soi xét về cái bản thân của mình.
Cái vị trí công tác của mình nó đã đảm bảo được cái nhiệm vụ, cái quyền hạn, những cái yêu cầu mà Đảng và Nhà nước đặt ra chưa.
Nhất là cái đòi hỏi từ cuộc sống của nhân dân thì người cán bộ đó đã đem hết cái nhiệt tình, cái khả năng của mình để mà làm việc với một tinh thần phục vụ nhân dân chưa.
Thì điều đó là cái bỏ phiếu tín nhiệm này làm cho mỗi người phải soi xét cái trách nhiệm của mình, cái lối sống của mình.
Chính vì thế mà các đại biểu Quốc hội đã thể hiện thái độ rất công tâm khi thay mặt cử tri cả nước.
Bỏ lá phiếu đánh giá 48 cán bộ cấp cao ở 48 cương vị khác nhau.
Cái bỏ phiếu tín nhiệm lần này nó đã phản ảnh được cái sự đánh giá một cách đúng đắn và khách quan của các đại biểu Quốc hội.
Vì sao tôi nói như thế?
Thứ nhất là thực hiện đúng cái nội dung, cái yêu cầu của pháp luật và cái nghị quyết của Quốc hội đề ra.
Thứ hai nữa là chúng ta đi vào những cái tiêu chí hết sức cụ thể để xem xét là đánh giá.
Và thứ ba nữa là có một cách là theo dõi, đánh giá và xem xét từng trường hợp cụ thể, trong cái điều kiện cụ thể và cái môi trường hoạt động cụ thể.
Chứ không phải là một cái sự là bình quân chủ nghĩa.
Sự khách quan, công tâm, chính xác trong lần bỏ phiếu tín nhiệm này sẽ là căn cứ, là chỗ dựa để có những đánh giá chính xác phẩm chất, năng lực và uy tín của đội ngũ cán bộ cấp chiến lược.
Góp phần hiện thực hóa những chủ trương, mục tiêu được đưa ra trong nghị quyết Trung ương 7 khóa 12 về công tác cán bộ.
Đây là một việc làm rất có ý nghĩa trong vấn đề.
Xây dựng đội ngũ cán bộ của chúng ta ngày càng trong sạch, vững mạnh và phấn đấu đạt được cái yêu cầu, tức là ngang tầm với nhiệm vụ.
Mà nghị quyết Trung ương 7 đã đề ra là đội ngũ cán bộ phải được xây dựng.
Mà xây dựng đây nhất là đội ngũ cán bộ chiến lược thì là phải được là xem xét, đánh giá và làm sao đó là.
Bồi dưỡng xây dựng nó đảm bảo được những cái tiêu chí nhất định để mà thực hiện cái nhiệm vụ đó ở mức độ là ngang tầm cái sự đòi hỏi của cuộc sống, của thực tiễn.
Theo đồng chí Vũ Trọng Kim, việc lấy phiếu tín nhiệm nên tiến hành sâu rộng ra các địa phương, các cấp, các ngành để thành một hệ thống nhất quán từ trên xuống dưới để mà giám sát, Hội đồng Nhân dân thành phố. Kính thưa các đồng chí, các vị đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố. giúp đỡ và cả răn đe, cảnh tỉnh cán bộ. Lãnh đạo Viện Kiểm sát Nhân dân.
Và đây chính là một.
Sự chuẩn bị để có những lựa chọn nhân sự cấp ủy có chất lượng cho nhiệm kỳ Đại hội 13 của Đảng tới đây.
Tôi nghĩ đây cái kết quả này cần phải được liên thông từ kết quả của Quốc hội để sang cái công tác là kiểm tra của Đảng và cái nhận xét đánh giá của hệ thống mà gọi là tổ chức cán bộ.
Và qua đó để mà chúng ta chuẩn bị cho một cái lực lượng.
Cho cái thế đội sau, có nghĩa cho nhiệm kỳ sau.
Thì cái này rất cần thiết.
Và những thông số này coi như là một cái sự là theo dõi, có một sự liên thông để mà hỗ trợ cho công tác là bồi dưỡng, phát huy cái lực lượng của mình.
Và như đánh giá của một lãnh đạo văn phòng Quốc hội, thì việc lấy phiếu tín nhiệm lần này là cơ sở để đánh giá cán bộ trong đợt lấy phiếu tín nhiệm của Đảng.
Vào cuối năm và cũng là một trong những căn cứ để đánh giá bố trí cán bộ, quy hoạch cán bộ trong thời gian tới.
Hôm nay ngày 27 tháng 10, ngày làm việc thứ 6 kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14, Quốc hội tiếp tục tiến hành thảo luận ở hội trường các vấn đề về kinh tế xã hội hàng năm và giữa kỳ.
điểm nhấn đặc biệt quan trọng trong báo cáo kinh tế xã hội giữa kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi đó là bộ kế hoạch và đầu tư nhận định

Tăng trưởng kinh tế đã từng bước được cải thiện, đạt mức tăng trưởng khá trong những năm qua.
Theo tính toán của Bộ Kế hoạch và Đầu tư, trong 2 năm còn lại của kế hoạch 2016-2020, tăng trưởng GDP bình quân có thể đạt mức 6,9.
Như vậy, tính chung cả giai đoạn 5 năm, tăng trưởng GDP bình quân sẽ đạt khoảng 6,3.
So với mục tiêu đề ra là 6,5 đến 7%, có thể nói kỳ kế hoạch 5 năm này, Việt Nam đã đạt mục tiêu tăng trưởng dù ở mức thấp.
Tuy nhiên, mô hình tăng trưởng vẫn chưa có thay đổi rõ nét, năng suất lao động tăng chủ yếu do tăng cường độ vốn, sản xuất nông nghiệp vẫn còn manh mún, ngành dịch vụ có tốc độ tăng trưởng chưa bền vững.
Tại buổi thảo luận, thành viên chính phủ phát biểu giải trình, làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Theo mục tiêu tổng quát đến năm 2020, Việt Nam sẽ cơ bản hình thành mô hình tăng trưởng kinh tế theo chiều sâu.
Bảo đảm chất lượng tăng trưởng, nâng cao hiệu quả và năng lực cạnh tranh của nền kinh tế.
Dù đã đạt được nhiều kết quả tích cực, song Việt Nam vẫn còn rất nhiều việc phải làm khi mà tiến độ và hiệu quả tái cơ cấu vẫn chưa đạt được như kỳ vọng.
Tại phiên làm việc sáng ngày 26 tháng 10, Quốc hội đã thảo luận về kết quả thực hiện nghị quyết về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó có nội dung đánh giá 3 năm thực hiện kế hoạch cơ cấu nền kinh tế giai đoạn hai nghìn.
Từ khi thực hiện tái cơ cấu, ngành nông nghiệp liên tục tăng trưởng.
Chín tháng năm nay, khu vực này đã tăng 3,65%, mức tăng cao nhất trong giai đoạn 2000.
Xuất khẩu nông sản cũng liên tục tăng.
Nông sản Việt Nam đã xuất khẩu tới 180 nước, trong đó có những thị trường rất khó tính như Nhật Bản, EU, Hoa Kỳ.
Chúng ta nhìn thấy tái cơ cấu kinh tế đạt được cái kết quả rất rõ nét ở trong nông nghiệp.
Trong nông nghiệp thì so với mấy năm trước thì nông nghiệp của chúng ta là có phần giảm sút.
Nhưng tăng trưởng của 2 năm nay thì ở cái mức gần 4%. Thì và đặc biệt ở đó có thay đổi về chất.
Cùng với nông nghiệp, nhiều lĩnh vực trọng tâm tái cơ cấu của nền kinh tế cũng đạt được kết quả tích cực.

Điều này cho thấy việc sử dụng vốn của Việt Nam đang hiệu quả hơn.
Trước đây chúng ta tập trung nhiều vào chiều rộng.
Thì bây giờ chúng ta đã chuyển sang là vừa là chiều rộng vừa là chiều sâu.
Và chú đặc biệt chú trọng đến cái chất lượng tăng trưởng, đó là cái chiều sâu.
Cho thấy cái nỗ lực của chính phủ và cái định hướng của chính phủ đang đi đúng hướng.
Tuy nhiên, các chuyên gia đánh giá kết quả tái cơ cấu nền kinh tế trong 3 năm qua vẫn chưa đạt được như kỳ vọng.
Mô hình tăng trưởng kinh tế vẫn dựa chủ yếu vào các yếu tố đầu vào.
Chất lượng tăng trưởng, năng suất lao động và sức cạnh tranh của nền kinh tế chậm được cải thiện.
Kinh tế vĩ mô chưa thực sự bền vững.
Chỉ còn có khoảng hơn 2 năm nữa nhưng còn rất nhiều việc phải làm.
Và theo đánh giá sơ bộ của các cơ quan chủ quản cũng như là chúng tôi đánh giá.
Thì chúng ta đâu đó mới đi được khoảng.
35 đến 40% chặng đường.
Báo cáo của Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết.
Trong 59 mục tiêu cơ cấu lại nền kinh tế, đáng chú ý có tới 41% mục tiêu khó hoàn thành.
Đây chính là một thách thức không nhỏ đòi hỏi quyết tâm rất lớn của cả hệ thống chính trị.
trong việc triển khai tái cơ cấu trong thời gian tới.
Những năm qua, cùng với phát triển sản xuất, kinh doanh.
Nhiều doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đã quan tâm đến các hoạt động đảng, đoàn thể trong đơn vị.
Số tổ chức đảng và đảng viên trong các doanh nghiệp ngày càng tăng.
Góp phần tích cực vào quá trình phát triển sản xuất, kinh doanh của mỗi đơn vị.
Năng động, nhiệt tình, trách nhiệm là những lời nhận xét về đảng viên Nguyễn Văn Tôn.
Một kỹ sư trẻ đang công tác tại công ty về tư vấn xây dựng và xây lắp ở thị xã Phú Thọ.
Được kết nạp sau khi công ty thành lập chi bộ năm 2000.
Đối với anh Tôn, đây vừa là niềm vinh dự, tự hào, vừa là động lực để anh phấn đấu trong công việc.
Tham gia tích cực trong phong trào đoàn cũng như các hoạt động đoàn thể của công ty. Cảm thấy tự hào khi tôi mới được kết nạp và làm đảng viên của chi bộ của công ty thì tôi luôn cảm thấy tự hào và cũng tự nhủ là mình phải phấn đấu và rèn luyện hơn nữa, trước hết là để nâng cao tay nghề, để làm sao là phát triển kinh tế cho cá nhân cũng như là thúc đẩy phát triển kinh tế cho công ty ngày càng.
Những năm gần đây, thông qua vai trò chỉ đạo của các cấp ủy Đảng, chính quyền.
Nhiều chủ sử dụng lao động đã ý thức được việc.
Cần thiết phải có tổ chức đảng và đoàn thể trong doanh nghiệp.
Ngay sau khi ổn định mô hình tổ chức, kiện toàn nhân sự.
Một số đơn vị đã chủ động tạo điều kiện để người lao động có cơ hội rèn luyện.
Phấn đấu trở thành đảng viên.
Chúng tôi cũng xác định là luôn luôn đồng hành cùng với nhiệm vụ sản xuất kinh doanh.
Của các cái doanh nghiệp trong khối và cái việc phát triển tổ chức Đảng và đảng viên.
Không làm cản trở hoặc là gây khó khăn trong hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp.
Và quan tâm tới công tác đổi mới nội dung, phương thức hoạt động của các tổ chức đoàn thể.
Với cái phương châm là thiết thực, hiệu quả và tạo điều kiện cho hoạt động sản xuất kinh doanh.
Của các doanh nghiệp trong thời gian tới.
Sau hơn 3 năm thực hiện nghị quyết 36 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Toàn tỉnh Phú Thọ đã thành lập được 19 tổ chức đảng trong doanh nghiệp ngoài nhà nước.
Kết nạp được 262 đảng viên mới.
Đến nay, đã có 63 tổ chức cơ sở đảng trong doanh nghiệp ngoài nhà nước.
Với trên 2.200 đảng viên.
Thực tế cho thấy, doanh nghiệp nào có tổ chức Đảng thì các tổ chức đoàn thể.
Cũng hoạt động tốt hơn, sản xuất kinh doanh thuận lợi, người lao động yên tâm, phấn khởi làm việc.
Những năm gần đây, kinh tế Việt Nam đã đạt được những bước phát triển mạnh mẽ.
Đó là nhờ vào nỗ lực của chính phủ trong chuyển đổi mô hình tăng trưởng kinh tế.
Đẩy mạnh đổi mới sáng tạo trong thời đại kỷ nguyên số.
Nhận thấy tầm quan trọng của sự đổi mới sáng tạo trong thời đại mới.
Viện Nghiên cứu Chiến lược Thương hiệu và Cạnh tranh phối hợp.
Hiệp hội Internet Việt Nam đã tổ chức chương trình Hội thảo doanh nghiệp số và đổi mới sáng tạo.
Theo đó, tại hội thảo, các diễn giả đã phân tích, làm rõ nhiều nội dung.
Giúp các doanh nghiệp có cái nhìn tổng thể về phát triển bền vững.
Các lợi thế đến từ sự đổi mới sáng tạo cũng như các cơ hội thách thức trong thời kỳ chuyển đổi số.
Tôi nhìn thấy cơ hội nhiều hơn là thách thức.
Bản chất công nghệ cho cách mạng công nghiệp lần thứ tư dựa trên điện toán đám mây.
Dữ liệu lớn và trí tuệ nhân tạo.
Đó là những cái kiến thức, khả năng, kỹ năng của các lập trình viên Việt Nam.
Chúng ta có lợi thế khá là lớn trong việc cung cấp các cái sản phẩm dịch vụ ra thị trường nước ngoài.
Để giữ được cái lợi thế đó thì chúng ta đòi hỏi là cái việc có những cái dịch vụ hợp lý.
Và với cái mức giá của một cái đất nước đang ở trong giai đoạn đang phát triển.
Nếu mà chúng ta tạo ra những cái thông tin hay là cái hype.
Tức là những cái sự sốt ảo đối với cái thị trường nhân lực.
Thì nó sẽ làm cho cái khả năng cạnh tranh của Việt Nam sẽ lớn hơn rất là nhiều.
Đổi mới sáng tạo đã tạo ra và duy trì năng lực sản xuất có chiều sâu.
Nâng cao sức cạnh tranh, đẩy mạnh hợp tác đổi mới sáng tạo, kết nối các ngành kinh tế.
Hình thành các chuỗi giá trị khu vực, tham gia hiệu quả vào chuỗi cung ứng toàn cầu.
Muốn tồn tại và phát triển trong thời đại kỷ nguyên số.
Doanh nghiệp phải thay đổi, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin vào sản xuất và quản trị.
Các doanh nghiệp mà trước hết phải làm sao đi tiên phong trong cái việc mà ứng dụng những cái công.
Nghệ số mới nhất vào trong hoạt động quản trị sản xuất kinh doanh của mình để mà tăng hiệu quả.
Thì cũng đấy chính là một trong những cái mà đã đổi mới sáng tạo.
Và đấy là phương pháp mà dễ nhất. Thế còn lại thì đổi mới sáng tạo thì nó cũng rất là rộng.
Làm sao để tạo được một cái văn hóa luôn luôn tất cả mọi nhân viên đều luôn luôn nghĩ đến việc cải tiến.
Trong tương lai, việc chuyển đổi số, áp dụng các công nghệ tiên tiến, hiệu quả sẽ nâng cao năng.
Lực cạnh tranh của các doanh nghiệp, từ đó góp phần thúc đẩy nền kinh tế Việt Nam phát triển.
Tiếp theo chương trình.
Phát triển hệ thống trung tâm cung ứng nông sản Việt Nam.
Mới đây tại Trung tâm Văn hóa tỉnh Ninh Bình đã diễn ra triển lãm qua những miền di sản.
Chương trình do Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam phối hợp với Sở Văn hóa và Thể.
Thao tỉnh Ninh Bình tổ chức. Triển lãm qua những miền di sản nằm trong khuôn khổ lễ hội văn hóa.
Thể thao và Du lịch tại tỉnh Ninh Bình năm 2018 do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức. Triển.
Lãm trưng bày hơn 100 bức ảnh đẹp được cung cấp từ các nghệ sĩ nhiếp ảnh trên mọi miền đất nước.
Giới thiệu về những di sản được UNESCO vinh danh, cảnh quan thiên nhiên, kiến trúc, di tích lịch.
Sử văn hóa, phong tục tập quán, những nét văn hóa rất đặc trưng của các dân tộc Việt Nam. Hoạt.
Động nhằm giới thiệu đến nhân dân và bạn bè quốc tế hiểu thêm những giá trị về di sản văn hóa vật.
Thể, phi vật thể, tiềm năng thế mạnh phát triển văn hóa du lịch của Việt Nam. Triển lãm bắt đầu từ.
Nay đến hết ngày 4 tháng 11 năm 2018 tại Trung tâm Văn hóa tỉnh Ninh Bình. Nhằm phát huy thành quả của cuộc thi.
Tiếng hát người khuyết tật hướng tới kỷ niệm Ngày người khuyết tật Việt Nam, đồng thời nhằm tiếp.
Tục góp phần thực hiện Công ước quốc tế về quyền của người khuyết tật, Luật người khuyết tật. Hội.
Bảo trợ người khuyết tật và trẻ em mồ côi Việt Nam chủ trì phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và.
Xã hội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa công bố tổ chức Hội thi tiếng hát người khuyết tật lần.
Thứ hai năm 2019 với chủ đề Những trái tim khát vọng. Hội thi tiếng hát người khuyết tật lần thứ hai.
Được tổ chức nhằm tiếp tục đáp ứng quyền lợi hợp pháp, nguyện vọng chính đáng được tham gia hoạt.
Động văn hóa nghệ thuật của người khuyết tật, đồng thời động viên, khuyến khích họ tự tin thể hiện.
Tài năng, năng khiếu sáng tác, biểu diễn nghệ thuật, thực hiện quyền của mình trong lĩnh vực văn.
Hóa, nghệ thuật, qua đó góp phần tích cực nâng cao nhận thức xã hội, thừa nhận và tôn vinh tài năng.
Của người khuyết tật. Điểm mới của chương trình năm nay là ngoài các vòng sơ tuyển thì khu vực.
Thi chung kết và đêm gala trao giải sẽ có thêm một số hình thức hoạt động bên lề như có ép riêng.
Của chương trình, nhắn tin bình chọn qua tổng đài, tổ chức triển lãm, giới thiệu sản phẩm do người.
Khuyết tật làm ra và các buổi biểu diễn tại các trường đại học.
Nhằm tìm giải pháp tiêu thụ nông sản cho bà con nông dân, vừa qua tại Hà Nội.
Văn phòng điều phối nông thôn mới.
Trung ương đã có cuộc làm việc với cơ quan phát triển Pháp để chính thức khởi động dự án hỗ trợ.
Kỹ thuật, nghiên cứu xây dựng định hướng, cơ chế, chính sách phát triển hệ thống trung tâm cung ứng.
Nông sản Việt Nam hiện đại giai đoạn 2018-2020 và định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Phát biểu tại buổi làm việc, ông Nguyễn Minh Tiến, Cục trưởng Chánh Văn phòng Điều phối Nông thôn.
Mới Trung ương khẳng định, kể từ khi được phát động năm 2011 đến nay, chương trình nông thôn mới.
Đã nhận được sự ủng hộ của đông đảo.
Các tầng lớp nhân dân. Hiện nước ta có hơn 3.500 xã và 55 đơn vị cấp huyện đạt.
Chuẩn xây dựng nông thôn mới với hàng nghìn mô hình sản xuất được phát triển trên khắp cả nước.
Tuy nhiên, vấn đề đầu ra cho sản phẩm nông sản đang là nút thắt khiến thu nhập của người nông dân.
Không ổn định. Vì vậy, trọng tâm của dự án nhằm xây dựng các trung tâm cung ứng nông sản Việt Nam.
Hiện đại, tiêu thụ nông sản ổn định cho người nông dân.
Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn đã giao cho Văn phòng Điều phối Nông thôn mới Trung ương.
Phối hợp với các bộ ngành có liên quan đề xuất với cơ quan AFD tại Việt Nam về cái dự án hỗ trợ kỹ thuật.
Để xây dựng dự thảo cái đề án về hỗ trợ hệ thống trung tâm cung ứng nông sản hiện đại.
Theo giai đoạn 2018 2020 và định hướng tới 2030. Và đến hôm nay chúng tôi rất là vui mừng đã chính thức.
Khởi động cái dự án này với sự tài trợ của cơ quan AFD và đặc biệt là sự hỗ trợ và tư vấn về mặt kỹ thuật.
Của tập đoàn Semarit, là tập đoàn hiện nay đang quản lý chợ Giang Gít.
Trong suốt 6 tháng qua, thực hiện nhiệm vụ được giao, Văn phòng Điều phối Nông thôn mới Trung ương.
Đã tổ chức đấu thầu quốc tế, qua đó đã chọn được nhà thầu là liên doanh giữa Semarit và Pieros.
Để ký hợp đồng thực hiện dự án này. Đại diện cơ quan phát triển Pháp AFD đã nhấn mạnh ý nghĩa.
Của việc hợp tác giữa hai nước Việt Nam Pháp về nông nghiệp, đồng thời khẳng định cơ quan phát triển.
Pháp AFD rất quan tâm đến dự án này. Chúng tôi hoan nghênh phía Việt Nam đã tích cực trong việc.
Triển khai dự án và cam kết đại diện cơ quan phát triển Pháp sẽ đồng hành và tiếp tục hỗ trợ.
Việt Nam trong thực hiện dự án này. Mục tiêu của dự án là xây dựng định hướng và cơ chế chính sách.
Hỗ trợ phát triển hệ thống các trung tâm cung ứng hàng nông sản Việt Nam hiện đại.
Đáp ứng các tiêu chuẩn trong nước và quốc tế, góp phần thúc đẩy tiêu thụ nông sản theo chuỗi giá.
Trị, tăng cường đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm và khả năng cạnh tranh của hàng nông sản Việt Nam.
Là địa phương có nhiều lợi thế nuôi trồng và sản xuất thủy sản, bình quân mỗi năm.
Tỉnh Yên Bái đánh bắt khai thác gần 8.500 tấn thủy sản các loại, giá trị mang lại hơn 255 tỷ đồng.
Phát huy thế mạnh có diện tích nuôi trồng thủy sản lớn.
32 ha mặt nước, trong đó có 21 ha hiện đang có đủ điều kiện để phát triển kinh tế thủy.
Sản, hàng năm tỉnh Yên Bái đã quan tâm đầu tư phát triển thủy sản, ban hành các cơ chế chính.
Sách hỗ trợ về giống, hạ tầng, tín dụng qua hệ thống ngân hàng, cho thuê mặt nước để người dân.
Doanh nghiệp nuôi trồng thủy sản.
Cục Thủy sản tỉnh Yên Bái đã tham mưu cho sở cũng như Ủy ban nhân dân tỉnh thực hiện cái chính sách hỗ trợ cho.
Bà con ngư dân tiến hành với việc tuyên truyền khoa học kỹ thuật cho bà con.
Ngư dân ứng dụng vào thực tế sản xuất, tập trung vào phát triển nuôi cá thâm canh theo vùng. Đã.
Được quy định. Thời gian qua, các địa phương tiếp tục triển khai thực hiện các chương trình dự án.
Phát triển nuôi trồng thủy sản, tăng cường khuyến ngư, khuyến khích các doanh nghiệp đầu tư vào sản.
Phẩm thủy sản có chất lượng cao. Các hộ dân tận dụng ao hồ, đập, ruộng, các công trình thủy điện.
Thủy lợi, mặt nước trên sông suối để nuôi trồng thủy sản. Năm 2017, diện tích nuôi trồng thủy sản.
Toàn tỉnh đạt 2.500 ha với trên 800 cơ sở hoạt động trong lĩnh vực thủy sản.

Qua đánh giá bên cạnh những chuyển biến tích cực thì việc tiêu thụ các mặt hàng thủy sản của tỉnh Yên Bái đã liên kết được nhiều với các doanh nghiệp ngoài địa phương như Hà Nội, Lào Cai.
Các mặt hàng thủy sản sản xuất từ các cơ sở sản xuất của tỉnh đã đáp ứng đủ về số lượng theo tiêu chuẩn VietGAP, tốt về chất lượng.
Bởi với gần 9.000 tấn thủy sản đánh bắt và khai thác hàng năm đã đáp ứng tương đối đầy đủ cho thị trường, từng bước thiết lập được các kênh tiêu thụ đến các thị trường lớn.
Xây dựng được các hợp đồng hợp tác kinh doanh giữa các bên sản xuất và tiêu thụ sản phẩm.
Từ nay đến cuối năm 2018, Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh sẽ khuyến khích các doanh nghiệp luân phiên thực hiện các chương trình khuyến mãi, giảm giá từ 10% đến 49% để kích cầu tiêu dùng.
Tạo nhiều sự lựa chọn trong mua sắm, thúc đẩy sản xuất kinh doanh phát triển trong những tháng cuối năm và dịp Tết Nguyên đán.
Để bảo đảm nguồn cung các mặt hàng thực phẩm cho thị trường những tháng cuối năm 2018 và dịp Tết dồi dào.
Hiện nay các doanh nghiệp sản xuất và phân phối đang tiến hành rà soát lại nguồn hàng, tăng cường ứng vốn cho đối tác để phát triển sản lượng.
Ổn định giá cả đối với các nhóm hàng thực phẩm tươi sống, thực phẩm chế biến và hàng công nghệ phẩm.
Ngoài ra, Sở Công Thương Tp Hcm đang làm việc với các tỉnh thành chọn sản phẩm để tổ chức hội nghị kết nối cung cầu hàng hóa.
Nhằm tạo không gian mua và bán các mặt hàng đặc sản, hàng nông sản, thực phẩm tươi sống và chế biến đạt chuẩn an toàn, có truy xuất nguồn gốc.
Hàng thủ công mỹ nghệ và hàng tiêu dùng có tiềm năng xuất khẩu, khuyến khích các doanh nghiệp luân phiên thực hiện các chương trình khuyến mãi giảm giá từ 10% đến 49%.
Để kích cầu tiêu dùng, tạo nhiều sự lựa chọn trong mua sắm, thúc đẩy sản xuất, kinh doanh phát triển.
Trong phần tin quốc tế.
Thổ Nhĩ Kỳ hối thúc Ả Rập Xê Út tiết lộ nơi cất giấu thi thể nhà báo Khashoggi.
Bước tiến mới trong tìm ra vaccine ngừa lao.
Ngày 26 tháng 10, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan kêu gọi chính quyền Ả Rập Xê Út tiết lộ thông tin về địa điểm cất giấu thi thể nhà báo Jamal Khashoggi.
Tổng thống Erdogan cho rằng Riyadh cần tiết lộ danh tính đối tượng đã nhận thi thể nhà báo Khashoggi.
Từ tay đặc vụ Ả Rập Xê Út để đem đi cất giấu sau khi nhà báo này bị sát hại ở lãnh sự quán Ả Rập Xê Út tại thành phố Istanbul hôm 2 tháng 10 vừa qua.
Ông Erdogan cho biết trưởng công tố Ả Rập Xê Út sẽ tới Istanbul trong ngày 28 tháng 10.
Để thảo luận với nhà chức trách Thổ Nhĩ Kỳ liên quan tới cuộc điều tra vụ sát hại nhà báo Khashoggi.
Tổng thống Erdogan nhắc lại lời kêu gọi làm sáng tỏ việc ai đã ra lệnh thực hiện vụ sát hại nhà báo Khashoggi.
Và ai cử nhóm 15 đặc vụ Ả Rập Xê Út tới Thổ Nhĩ Kỳ.
Liên quan vụ việc cùng ngày 26 tháng 10, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov khẳng định.
Nga tin tưởng tuyên bố của quốc vương và thái tử Ả Rập Xê Út rằng hoàng gia không liên quan tới vụ sát hại nhà báo Khashoggi.
Ngoài ra, Điện Kremlin hoan nghênh cuộc điều tra về vụ việc.
Bệnh lao được coi là một trong những bệnh truyền nhiễm nguy hiểm nhất trên thế giới.
Khi lấy đi sinh mạng của hơn 1,6 triệu người mỗi năm.
Tuy nhiên, một loại vaccine mới được bào chế có thể sẽ tạo ra sự khác biệt trong cuộc chiến.
Chống lại căn bệnh này.
Giai đoạn thử nghiệm thứ hai đối với vaccine ngừa lao có tên là M72 AS01E.
Đã được thực hiện trên gần 3.600 người lớn ở Kenya, Nam Phi và Zambia.
Trong đó một nửa số người tình nguyện được tiêm vaccine mới, số còn lại được cho là tiêm giả dược.
Sau 2 đến 3 năm, bệnh lao phổi phát triển ở 22% số người được tiêm giả dược.
Còn trong nhóm đã được tiêm vaccine M72 AS01 chỉ có 10% bị lao.
Tính trung bình, loại vaccine này đạt hiệu quả bảo vệ tới 54.
Đồng thời không gây ra tác dụng phụ nghiêm trọng.
Đây được xem là một hy vọng mới cho cuộc chiến chống lại bệnh lao.
Sau nửa năm ngừng hoạt động để cải tạo, ngày 26 tháng 10.
Philippines đã chính thức mở cửa lại đảo nghỉ dưỡng nổi tiếng Boracay.
Những vị khách du lịch đầu tiên đặt chân tới đảo Cát Trắng này đều ấn tượng.
Bởi cảnh quan của một hòn đảo sạch sẽ, yên bình.
Khu nghỉ dưỡng Boracay đã khoác lên mình bộ áo mới sau thời gian bị đóng cửa để cải tạo.
Toàn bộ khách sạn, nhà hàng gần bờ biển đã bị san phẳng.
Và chuyển vào sâu trong đất liền nhằm tạo vùng đệm dài 30 mét tính từ bờ biển.
Nhiều khách sạn và nhà hàng vi phạm các quy định về môi trường đã phải đóng cửa.
Lượng du khách tối đa được phép có mặt trên đảo là khoảng 19.000 người, bất kể thời điểm nào.
Nhiều quy định mới như cấm uống rượu, hút thuốc, tổ chức tiệc trên bãi biển cũng được ban hành.
Bộ Du lịch Philippines hy vọng Boracay mới sẽ là sự khởi đầu của một nền văn hóa du lịch bền vững.
Và sắp tới sẽ có nhiều điểm du lịch khác triển khai kinh nghiệm này.
Với diện tích 1.000 hectare, Boracay từng là đảo nghỉ dưỡng yên tĩnh được du khách ưa thích.
Tuy nhiên, chính phủ Philippines đã buộc phải tạm đóng cửa hòn đảo do hạ tầng quá xuống cấp.
Và môi trường tàn phá vì hoạt động khai thác du lịch quá mức.
Theo nghiên cứu mới của một nhóm các nhà khoa học Australia, lõi của trái đất chắc chắn tồn tại ở dạng rắn.
Đây là lần đầu tiên các nhà khoa học tìm được bằng chứng khẳng định điều này.
Phát hiện được kỳ vọng có thể giúp cho các nhà khoa học hiểu rõ hơn về sự khởi đầu của trái đất.
Các nhà nghiên cứu từ Đại học Quốc gia Australia đã phân tích loại sóng địa chấn biên độ thấp J-Phase.
Có thể đi xuyên qua được tâm trái đất để xác định độ rắn của lõi trong.
Từ những dữ liệu thu được, nhóm nghiên cứu nhận định rằng lõi trong của trái đất tồn tại ở thể rắn.
Tuy nhiên, nó lại mềm hơn tất cả những nghiên cứu trước đây chỉ ra.
Bên cạnh đó, lõi trong sẽ có ít nhiều tính đàn hồi, giống như vàng và platinum.
Thông tin đáng giá về tâm trái đất sẽ mở khóa ít nhiều các bí mật như cách hành tinh hình thành.
Hay cách từ trường trái đất hoạt động.
Không khí chuẩn bị cho lễ hội Halloween đã tràn ngập trên khắp thế giới.
Tại Anh, các gia đình đang tìm đến các trang trại trồng bí ngô.
Chọn những trái to nhất để chuẩn bị cho lễ hội hóa trang lớn nhất trong năm.
Gia đình anh Charlie Ackley đã bắt đầu gieo hạt giống bí ngô từ tháng 5.
Để kịp cho mùa thu hoạch vào lễ hội Halloween vào tháng 10 này.
Hiện tại, đến thời điểm thu hoạch, cả trang trại rộng 22 hectare của anh Ekli.
Đã đầy rẫy những trái bí ngô vàng ruộm, sẵn sàng cho hàng trăm gia đình tới đây lựa chọn.
Để phục vụ cho trang trí vào lễ hội hóa trang Halloween.
Chúng tôi đã bắt đầu trồng bí ngô vào mùa này được 3 năm.
Tôi trồng tất cả 70 loại bí ngô trên diện tích 22 hecta.
Những trái bí ngô vàng là đặc trưng của mùa lễ Halloween.
Từ những trái bí này, người ta sẽ đẽo gọt thành hình những chiếc đèn lồng ma quái.
và để nến vào bên trong, sau đó đem treo trước cổng.
Chúng tôi thu hoạch được nhiều loại bí ngô với nhiều kích thước khác nhau.
Từ kích thước trung bình như bán tại các siêu thị.
Đến những trái bí ngô khổng lồ 30 đến 40 kg.
Một chai bí ngô như vậy có thể để được trong 6 tháng.
Việc đến những trang trại bí ngô để lựa chọn cho mình những vật trang trí ưng ý.
Không chỉ là hoạt động thường niên của mỗi gia đình tại Anh vào mùa Halloween.
Mà còn là quãng thời gian dã ngoại tuyệt vời cho trẻ nhỏ.
Ngoài việc dùng vỏ trang trí Halloween ra.
Phần ruột của những trái bí ngô còn có thể dùng nấu súp hay để nướng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.